Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 18 h ngày 3 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới, đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên con số là 1.361 ca.
Trong ngày, cả nước có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính đến 18 giờ ngày 3 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới, đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.361 ca.
Trong ngày, cả nước có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.209 ca.
Số ca còn đang điều trị là 117 ca.
Số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.582 người.